Theo báo cáo mới nhất, trong 4 tháng đầu năm nay, toàn quốc xảy ra 522 vụ cháy, làm chết bị thương 46 người.
Các vụ cháy liên tiếp gây thiệt hại về người tiếp tục đặt ra yêu cầu cấp bách về phòng chống cháy nổ.
Đối với mọi người dân, gia đình, cơ quan, doanh nghiệp.
Bộ Công an khuyến cáo người dân một số kỹ năng cần thiết để xử lý khi có cháy.
Tìm cách dập lửa, báo cháy và thoát nạn.
Cần bình tĩnh tìm ngọn lửa và khói. Nếu đám cháy nhỏ, cần tìm cách chữa cháy bằng nước, bình chữa cháy, cát, chăn ướt.
Nếu cháy quá lớn không thể dập lửa, phải nhanh chóng tìm cách thoát hiểm, hô hoán cho mọi người biết cùng thoát hiểm.
và gọi điện thoại lập tức đến số điện thoại một trăm mười bốn

Nhanh chóng xác định lối thoát hiểm.
Trú ẩn an toàn.
Trước hết phải xác định được lối ra an toàn khỏi căn nhà đang cháy.
Không cố mang theo những đồ có giá trị hay tìm vật nuôi trong nhà.
Không cố tìm hiểu nguyên nhân đám cháy.
Ngắt cầu giao điện nơi xảy ra đám cháy, bởi điện gây cháy nổ sẽ dẫn đến đám cháy bùng phát nhanh hơn.
Nếu không thể ra ngoài, hãy tập hợp mọi người vào một phòng, ngăn khói và lửa vào qua cửa.
Bằng cách chặn các khe hở quanh cửa với khăn trải giường, chăn, quần áo ướt hoặc băng dính, kêu cứu từ cửa sổ. Khi ra ngoài.
Chỉ mở cửa bạn cần, đóng tất cả các cánh cửa đang mở để ngăn đám cháy lan nhanh.
Tuyệt đối không sử dụng thang máy khi xảy ra hỏa hoạn.
Nếu có thể mở cửa thì mở chậm và cẩn thận tránh người mặt sang một bên, đề phòng lửa tạt.
Khi mở cửa, nếu thấy lửa bùng lên hay có khói xông vào phòng thì đóng cửa thật nhanh, chặt.
Tuyệt đối không nấp dưới gầm giường hoặc phòng, tủ để đồ vì sẽ rất khó khăn để lính cứu hỏa tìm ra bạn. 3. Hạn chế tối đa tiếp xúc với lửa hoặc khí độc. Trong quá trình di chuyển, cần bình tĩnh và thực hiện các biện pháp để tránh hít phải khói, khí độc bằng cách lấy khăn, áo thấm ướt bịt vào mũi, miệng. Khi di chuyển, tránh chạm vào các đồ đạc có thể dẫn nhiệt gây bỏng. Tuyệt đối không xông qua đám.
ba hạn chế tối đa tiếp xúc với người
hạn chế tối đa tiếp xúc với người
Không quay vào khu vực bị cháy vì có thể bị nguy hiểm.
Nếu bên trong còn có người mắc kẹt, hãy mô tả thật chi tiết để lính cứu hỏa tiếp cận và cứu người mắc kẹt một cách nhanh nhất.
Các nhà, công trình có lồng sắt.
Cần thiết trang bị búa, rìu, kìm cộng lực.
Đối với các nhà, công trình có lồng sắt bảo vệ phía ngoài, có thể thoát qua ô cửa trên các lồng sắt đó để sang các công trình liền kề.
Nếu không có sẵn các cửa thoát hiểm, hãy bình tĩnh tìm kiếm các vật dụng như búa, rìu hoặc các vật dụng khác.
Nhằm bẻ gãy hoặc mở rộng các ô trên lồng sắt để mọi người có thể di chuyển tới nơi an toàn với sự hỗ trợ của những người xung quanh.
Bộ Công an khuyến cáo mỗi người dân và các gia đình cần trang bị kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Trang bị những thiết bị phòng cháy chữa cháy, thoát hiểm cơ bản để bình tĩnh ứng phó với sự cố cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Và hạn chế tối đa thiệt hại thương vong.
Các hộ dân không nên thiết kế lắp đặt.
Chuồng cọp, trường hợp cần thiết thì nên bố trí ô cửa để thoát hiểm.
Mỗi gia đình cần có phương án thoát nạn và chia sẻ cho các thành viên trong gia đình biết.